Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 50 năm xây dựng và phát triển Bệnh viện Nhi Trung ương và đón nhận huân chương độc lập hạng nhì. Cùng dự buổi lễ có nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương và lãnh đạo các ban bộ ngành.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng khẳng định công tác bảo vệ sức khỏe cho trẻ em, thế hệ tương lai của đất nước luôn được Đảng và Nhà nước ta đặc biệt quan tâm. Bệnh viện Nhi Trung ương cần phát huy đổi mới trong vấn đề khám chữa bệnh.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng nêu rõ, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường, nhiều căn bệnh khó, bệnh hiếm, bệnh lạ, bệnh dịch theo mùa ở trẻ em xuất hiện ngày càng nhiều, diễn biến phức tạp, nhu cầu được khám chữa bệnh với chất lượng cao của nhân dân ngày càng tăng, sự thay đổi nhanh chóng của công nghệ, kỹ thuật và thiết bị y tế.
Do vậy, nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi toàn thể cán bộ, đội ngũ thầy thuốc, nhân viên y tế và người lao động phải không ngừng nỗ lực phấn đấu nhiều hơn nữa trên mọi lĩnh vực.